Tình hình hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay đang trong thời kỳ đỉnh điểm.
Nhu cầu về nước ngọt trong sinh hoạt của nhân dân các xã thuộc khu vực biên giới biển là rất cần thiết.
Trước tình hình đó, Hải quân vùng 2 đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang.
Tổ chức cung cấp nước ngọt cho nhân dân các huyện ven biển tỉnh Tiền Giang.
Từ ngày 19 tháng 3 đến đầu tháng 4 năm 2020, Lữ đoàn 125, vùng 2 Hải quân.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang điều động phương tiện chở nước ngọt.
Đến cung cấp cho nhân dân các xã, thị trấn trên hai huyện biên giới biển của tỉnh Tiền Giang.
Mỗi ngày sẽ cung cấp hơn 1.000 mét khối nước ngọt, phát trực tiếp cho từng hộ gia đình.
Của người dân vùng biên giới biển thuộc huyện Gò Công Đông và huyện Tân Phú Đông của tỉnh Tiền Giang.
Đây là những xã bị xâm nhập mặn hoàn toàn không có nước ngọt để sản xuất cũng như sinh hoạt.
Được biết hiện nay, có khoảng 3.000 hộ dân các huyện Cù Lao ở khu vực phía đông của tỉnh Tiền Giang.
Chưa tiếp cận được nguồn nước từ nguồn cấp nước tập trung. Việc làm đầy ý nghĩa này phần nào giúp.
Người dân vùng biên giới biển giảm bớt khó khăn và cũng thể hiện được tình cảm keo sơn giữa quân và dân.